Nửa đầu năm nay, đại dịch COVID-19 đã gây ra những tác động tiêu cực tới nền kinh tế toàn cầu.
Trong đó có nền kinh tế Nga, rất nhiều doanh nghiệp lâm vào cảnh khó khăn.
Các doanh nghiệp của người Việt tại Nga cũng không phải là ngoại lệ.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp này đã nỗ lực tìm kiếm các biện pháp để vượt qua thời kỳ khó khăn và tiếp tục phát triển.
Tập đoàn Sostra, một doanh nghiệp chuyên sản xuất các sản phẩm nước tương, xì dầu và thực phẩm của người Việt.
Đang chịu tác động của Covid-19.
Là đơn vị có lượng bán hàng vào các siêu thị, nhà hàng rất cao.
Các biện pháp bắt buộc tự cách ly, đóng cửa các nhà hàng, siêu thị của chính quyền đã gây ra những khó khăn lớn cho doanh nghiệp. Về ngắn hạn ấy, thì ảnh hưởng mà mọi người nhìn thấy đều nhìn thấy rõ.
Và chúng tôi có cái nhận biết rõ ràng nhất đó là cái giảm sức mua của người tiêu dùng.
Để nhà máy duy trì hoạt động bình thường ngay từ khi đại dịch bùng phát.
Ban giám đốc đã thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch và thực hiện nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Đồng thời, để khắc phục tình trạng giảm doanh số bán hàng, tập đoàn đã gia tăng lượng quảng cáo qua mạng.
Bên cạnh đó, nhà máy tiếp tục đầu tư sản xuất, phát triển thêm nhiều sản phẩm mới.